Trong chiến dịch vận động bầu cử gần đây, ông Trump tiếp tục miệt thị người nhập cư trái phép ở Mỹ.
Ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa đã liệt kê một số vụ án hình sự liên quan đến nghi phạm là người nhập cư bất hợp pháp.
Và cảnh báo rằng bạo lực và hỗn loạn sẽ tàn phá nước Mỹ nếu ông không giành chiến thắng trong cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11 tới.
Khi nói về Laken Riley, một sinh viên 22 tuổi ở Georgia, nghi bị một người nhập cư Venezuela sát hại.
Ông Trump nói rằng một số nghi phạm nhập cư là hạ nhân. Hãng tin Reuters dẫn lời ông Trump cho biết.
Đảng Dân Chủ nói, xin đừng gọi họ là động vật, họ là con người. Tôi nói không, họ không phải là con người, họ không phải là con người, họ là động vật.
Trong các bài phát biểu của mình, ông Trump thường xuyên tuyên bố nhiều người đã trốn khỏi các nhà tù, trại tị nạn ở quê nhà.
Sau đó vượt biên giới Mỹ Mexico trái phép và đang thúc đẩy tội phạm bạo lực ở Mỹ.
Ông cũng cảnh báo rằng các quốc gia Mỹ Latin đang cố tình đưa tội phạm của họ vào Mỹ.
Mặc dù dữ liệu hiện có về tình trạng tội phạm nhập cư còn ít, các nhà nghiên cứu cho biết những người sống ở Mỹ bất hợp pháp.
Không có tỷ lệ phạm tội bạo lực cao hơn so với người bản xứ.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đổ lỗi cho ông Trump vì đã khuyến khích Đảng Cộng hòa tẩy chay đạo luật tại Quốc hội trong năm nay.
Nhằm tăng cường an ninh ở biên giới phía Nam và giảm nhập cư bất hợp pháp.
Ông Michael Taylor, giám đốc truyền thông chiến dịch tranh cử của ông Biden nói ngày 2 tháng 4.
Donald Trump đang tham gia vào những lời lẽ cực đoan nhằm thúc đẩy sự chia rẽ, thù hận và bạo lực ở đất nước chúng ta.
Ông ta khuyến khích những người theo chủ nghĩa dân tộc da trắng và cổ vũ hành vi kinh tởm của phe cực hữu.
Các vụ phạm tội liên quan đến người nhập cư đã tạo cơ hội cho chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Xoáy vào lo ngại của một số người Mỹ về tội phạm bạo lực và nhập cư.
Khoảng 38% đảng viên Đảng Cộng Hòa và 1 phần tư cử tri độc lập cho rằng nhập cư là vấn đề hàng đầu của đất nước.
Trong cuộc thăm dò của Reuters IPSOS công bố vào cuối tháng 2 năm 2024.
Vốn có quan điểm nhập cư mềm mỏng, ông Joe Biden được cho là đã mở rộng vòng tay với những người nhập cư.
Từ tháng 10 2022, chính quyền ông Biden đồng ý tiếp nhận những người xin tị nạn từ Venezuela đã vượt qua bài kiểm tra lý lịch.
Và có ít nhất một người bảo lãnh sang sinh sống tại Mỹ.
Hiện nay, những người di cư từ các nước khác trong khu vực Mỹ Latin đủ điều kiện cũng sẽ được hưởng đặc ân tương tự.
Với ước tính khoảng 30 người trên một tháng.
Tổng thống Joe Biden kỳ vọng chính sách này sẽ giảm tải cho hệ thống kiểm soát biên giới đang bị kéo căng của Mỹ.
Quan điểm bảo vệ người nhập cư cũng được ông đưa ra trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Thể hiện sự đối lập với quan điểm bài xích của đối thủ Trump.
Chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Joe Biden đã phát động một chiến dịch quảng cáo trị giá 30 triệu USD.
Nhắm mục tiêu đến khán giả người Latin ở các bang giao động quan trọng.
Bao gồm một quảng cáo bằng tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha.
Cho thấy ông Donald Trump đã gọi những người nhập cư Mexico là tội phạm và những kẻ hiếp dâm.
Người phát ngôn chiến dịch tranh cử của Tổng thống, ông Kevin Muno, công khai chỉ trích cựu Tổng thống.
Ông Trump là một kẻ dối trá. Chúng tôi sẽ đảm bảo cử tri sẽ biết điều đó vào tháng 11 này.
Sau thời gian dài im hơi lặng tiếng, đội ngũ vận động tranh cử của cựu tổng thống đã nhanh chóng đáp trả.
Bằng một video có nội dung liên quan đến những người nhập cư vào Mỹ.
Được cho là có nguồn gốc từ các nước Cameroon, Afghanistan và Trung Quốc.
Những phân đoạn bạo lực kinh hoàng được thực hiện bởi người nhập cư đặt song song với hình ảnh.
Người dân xứ sở cờ hoa tươi cười vẫy tay trong khi đang khoác lên mình quốc kỳ Mỹ.
Đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng cử tri.
Ông Trump phát biểu trong đoạn video.
Hàng ngàn người đang cố gắng vượt biên vào Mỹ. Chúng tôi phải bảo vệ biên giới và khôi phục lại chủ quyền cho nước Mỹ.
Từ trước đến nay, ông Trump vẫn luôn giữ nguyên quan điểm cứng rắn trong vấn đề nhập cư.
Nhấn mạnh nguy cơ an ninh gây ra bởi những tội phạm không có quốc tịch Mỹ.
Đánh thẳng vào ranh giới mong manh nhưng sâu sắc về sự khác biệt chủng tộc trong lòng người dân. Thông điệp lần này của cựu tổng thống đã tạo nên tiếng vang lớn, một lần nữa khẩu hiệu xây bức tường.
Từng được ông Trump đưa ra trong chính sách ngăn chặn dân di cư vượt biên vào Mỹ hồi năm 2017.
Lại được hô vang bởi những người ủng hộ trung thành của ông.
Ông Trump dự kiến sẽ nói về chính sách nhập cư tại các cuộc vận động tranh cử ở hai bang chiến địa.
Wisconsin và Michigan trong tuần này.
Cựu tổng thống đã gọi số vụ bắt giữ cao kỷ lục gần đây đối với những người vượt biên trái phép.
Là một cuộc xâm lược do Đảng Dân Chủ giàn dựng.
Đồng thời lên tiếng cáo buộc đối thủ Biden đã cố tình cho phép tội phạm.
Và những kẻ khủng bố tiềm năng vào đất nước mà không bị kiểm soát.
Michigan và Wisconsin là hai bang giao động có thể quyết định liệu ông Biden hay ông Trump sẽ vào Nhà Trắng trong năm nay.
Cuộc đua tại hai bang này sẽ cực kỳ xít sao.
Hiện nay, chính quyền Joe Biden đang tỏ ra lúng túng trước vấn đề nhập cư.
Trong tuần đầu tiên lên nắm quyền tại Nhà Trắng.
Đương kim Tổng thống đã cho dừng việc xây dựng các bức tường biên giới Mỹ-Mexico được bắt đầu bởi người tiền nhiệm Donald Trump.
Tuy nhiên, vào cuối năm ngoái, một bức tường dài 32 km chạy dọc bang Texas liền kề với Mexico.
Lại được chính quyền ông Biden cấp phép xây dựng nhằm ngăn chặn tình trạng vượt biên trái phép tại khu vực này.
Cho thấy sự thay đổi lớn trong chính sách nhập cư của Tổng thống.
Chính điều này đã tạo nên nhiều luồng ý kiến trái chiều ngay trong nội bộ của Đảng Dân Chủ.
Về khả năng ổn định tình hình biên giới của ông Biden.
Thậm chí, một cuộc thăm dò gần đây của hãng tin AP cho biết.
Nhiều người trong đảng Dân Chủ lại quay ra ủng hộ thông điệp biên giới của ông Trump.
Nhiều cử tri cũng lo ngại rằng cơn khủng hoảng nhập cư này sẽ làm gia tăng các tệ nạn xã hội và tỷ lệ thất nghiệp tại nước Mỹ.
Theo một cuộc thăm dò gần đây của Trung tâm Nghiên cứu Pew, 45% người Mỹ đánh giá tình hình biên giới hiện nay là bất ổn.
Nằm trong số 45% người Mỹ đang thất vọng, bà Vetres Boyce, một nhà hoạt động xã hội tại Chicago cho rằng.
Đảng Dân Chủ đã đi sai hướng.
Theo bà, Tổng thống Mỹ nên đầu tư cho chính người Mỹ thay vì tập trung vào những người mới đến.
Những người vượt biên muốn thoát khỏi đói nghèo ở quê hương và đến đây vì giấc mơ Mỹ.
Nhưng họ không biết rằng chính người Mỹ cũng đang phải chịu đựng tình cảnh đói nghèo.
Ngày càng có nhiều người nghèo đến Mỹ và đây thực sự là một thảm họa.
Ông Donald Trump từng là tổng thống ít được yêu thích nhất và bị gần 2 phần 3 người dân Mỹ chỉ trích vào thời điểm ông rời nhiệm sở.
Tuy nhiên, khi tình hình nhập cư trái phép ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Cuộc thăm dò mới nhất của tờ New York Times vào cuối tháng 3 lại cho thấy mức độ tín nhiệm của ông Trump đạt 44%.
Cao hơn đối thủ Joe Biden tới 6%.
Ông Trump đã thành công gãi đúng chỗ ngứa của người Mỹ.
Nhiều người hy vọng chính sách nhập cư của ông Trump sẽ giúp cải thiện tình trạng bất ổn hiện nay.
Trong trường hợp ông có thể quay lại Nhà Trắng trong nhiệm kỳ tới.
Mặc dù cả ông Trump và ông Biden đều gần như chắc chắn sẽ được đề cử đại diện cho đảng của mình.
Nhưng cả hai vẫn tích cực vận động cho cuộc bầu cử sơ bộ ở Wisconsin.
Theo tờ Guardian, cuộc bầu cử sơ bộ ngày 2 tháng 4, theo giờ địa phương.
Ở các bang Connecticut, New York, Rhode Island và Wisconsin có thể hé lộ kết quả của cuộc đua vào cuối năm.
Đặc biệt tại bang chiến địa Wisconsin.
Hàng trăm phiếu đại biểu ở các tiểu bang Rhode Island, Connecticut, New York và Wisconsin.
đã về tay Tổng thống Biden trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ và cựu Tổng thống Trump phía Đảng Cộng Hòa.
Theo thông tin trên Reuters hôm 3 tháng.
Trước ngày 2 tháng 4.
Cả ông Biden và ông Trump đã giành đủ số phiếu đại biểu để nhận đề cử cho vị trí ứng viên đại diện đảng của mình.
Tham gia cuộc bầu cử Mỹ 2024.
Tuy nhiên, kết quả thu được từ bốn tiểu bang trên, bao gồm bang chiến địa Wisconsin.
Có thể cung cấp thêm manh mối về cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 tới.
Cử tri của các bang trên cũng có cơ hội nêu lên những bất mãn đối với hai ứng viên.
Cụ thể, hai tiểu bang Connecticut và Rhode Island trao cho cử tri quyền chọn không cam kết.
Hay có nghĩa là không chọn người nào trong số các ứng viên trên phiếu.
Bên cạnh đó, bang chiến địa Wisconsin.
Đưa ra phương án riêng khi phiếu bầu thêm dòng chữ.
Hãy chọn ứng viên tốt nhất trên các lá phiếu của các cử tri Đảng Dân Chủ.
Cử tri trong các cuộc bầu cử sơ bộ sử dụng lá phiếu để yêu cầu các đại cử tri.
Hãy bỏ phiếu thay họ vào thời điểm hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa tổ chức đại hội chính thức đề cử ứng viên.
Việc chọn phương án hãy chọn ứng viên tốt nhất có nghĩa là cử tri đó yêu cầu đại cử tri.
Hãy chọn ra ứng viên tốt nhất, chứ không yêu cầu đại cử tri bỏ phiếu tên ứng viên cụ thể nào.
Hiện vẫn chưa rõ số phiếu bầu hãy chọn ứng viên tốt nhất ở bang Wisconsin đối với Tổng thống Biden.
Đài CNN cho hay, khoảng 3% số cử tri ở bang Michigan hôm 6 tháng 3 đã chọn phương án trên.
Theo sau chiến dịch vận động phản đối chính sách của chính quyền Tổng thống Biden về cuộc xung đột ở Gaza.
Phong trào tương tự đã diễn ra ở bang Minnesota, cháu trai cố Tổng thống Kennedy.
Vợ cũ đồng sáng lập Google liên danh ra tranh cử.
Do kết quả tại các bang chiến địa như Wisconsin và Michigan thường vô cùng xít sao trong các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ gần đây.
Số phiếu ít ỏi như trên cũng đủ để lật ngược kết quả chung cuộc.
Năm 2020, ông Biden giành được bang Wisconsin với chỉ hơn 20.000 phiếu so với ông Trump.